Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan tập trung sửa chữa cầu Thăng Long.
Để hoàn thành trong tháng 9 năm 2020, đưa vào khai thác đồng bộ với dự án đường vành đai 3.
Đoạn Mai Dịch, Nam Thăng Long, Hà Nội.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam tập trung chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Lựa chọn giải pháp kỹ thuật, công nghệ, lập, thẩm định, phê duyệt dự án theo thẩm quyền.
Đồng thời xây dựng kế hoạch chi tiết, tổ chức triển khai, sửa chữa mặt cầu Thăng Long, bảo đảm.
Lượng và tuổi thọ công trình.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, mặt cầu Thăng Long đã qua hai đợt sửa chữa lớn vào năm 2000.
Vào các năm từ 2012 đến hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên đến thời điểm này, mặt cầu Thăng Long lại bị hư hỏng nặng.
Gây khó khăn và mất an toàn cho phương tiện lưu thông.